Năm 2024, Bộ Y tế tổ chức chiến dịch bổ sung vitamin A đợt 1 cho trẻ em, bắt đầu từ ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, đồng thời cũng là ngày vi chất dinh dưỡng.
Chiến dịch sẽ được tổ chức trên toàn quốc, trong đó bổ sung vitamin A cho trẻ em từ 6 tháng đến 59 tháng tuổi tại 31 tỉnh, thành phố có tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em vẫn còn ở mức độ cao.
Bổ sung vitamin A cho trẻ từ 6 đến 35 tháng tuổi tại 32 tỉnh thành phố còn lại.
Kết hợp thực hiện tẩy giun cho trẻ em từ 24 tháng đến 59 tháng tuổi tại 22 tỉnh thành phố khó khăn.
Nguồn thuốc được sử dụng trong chiến dịch là do tổ chức Vitamin Angel Hoa Kỳ viện trợ.
Trong chiến dịch đợt 1, dự kiến có hơn 6 triệu trẻ em trên toàn quốc được uống bổ sung vitamin A.
Thông điệp truyền thông Ngày Vi chất dinh dưỡng năm 2024, hưởng ứng Ngày Vi chất dinh dưỡng mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 6 năm.
Vi chất dinh dưỡng rất cần thiết cho quá trình tăng trưởng, phát triển về thể lực, tầm vóc và trí tuệ, nâng cao sức khỏe, sức đề kháng của cơ thể.
Để phòng chống thiếu vi chất dinh dưỡng, mọi người, mọi gia đình hãy thực hiện. 1.
Bữa ăn hàng ngày cần đa dạng và phối hợp nhiều loại thực phẩm, lựa chọn và sử dụng thực phẩm có tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Cho trẻ bú sớm hơn trong vòng 1 giờ đầu sau sinh, nuôi trẻ hoàn toàn bằng sữa mẹ trong 6 tháng đầu, cho trẻ bú mẹ đến 24 tháng tuổi hoặc lâu hơn.
Sử dụng các loại thực phẩm giàu vi chất dinh dưỡng có sẵn ở các địa phương cho bữa ăn bổ sung hàng ngày của trẻ, thêm mỡ hoặc dầu ăn để tăng cường hấp thu vitamin A, vitamin D.
Cho trẻ trong độ tuổi uống vitamin A hai lần trên một năm. 5.
Từ 24 đến 59 tháng tuổi cần được uống tẩy giun hai lần trên một năm. Thực hiện vệ sinh ăn uống, vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường để phòng chống nhiễm giun sán.
6. Phụ nữ trong tuổi sinh đẻ.
Phụ nữ có thai cần uống viên sắt, acid folic hoặc viên đa vi chất theo hướng dẫn.
Hãy đưa trẻ trong độ tuổi đi uống vitamin A theo hướng dẫn của trạm y tế xã phường.
Cải thiện chất lượng bữa ăn là biện pháp lâu dài để phòng chống thiếu vi chất dinh dưỡng.
Nhân ngày vi chất dinh dưỡng mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 6, Bộ Y tế đề nghị các cấp, các ngành tiếp tục chung tay với ngành y tế.
Tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các biện pháp phòng chống suy dinh dưỡng ở bà mẹ và trẻ em.
Tăng cường đảm bảo an ninh lương thực hộ gia đình, cải thiện chất lượng bữa ăn.
Sử dụng đa dạng, phối hợp nhiều loại thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày.
Ưu tiên lựa chọn và sử dụng các loại thực phẩm giàu vi chất dinh dưỡng.
Đối với trẻ nhỏ, cần phải thực hiện đưa con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Cho trẻ ăn dặm đảm bảo đủ các thành phần dinh dưỡng và phù hợp với độ tuổi.
Đối với bà mẹ mang thai và trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng.
Cần được bổ sung các sản phẩm có đủ vi chất dinh dưỡng hàng ngày.
Đó là những việc làm hết sức cần thiết để chúng ta đạt được những mục tiêu của chiến lược dinh dưỡng quốc gia.
Giai đoạn năm 2021 đến năm 2030.
Tầm nhìn 2045 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 02 gạch chéo QD.
gạch ngang ttg ngày 5 tháng 1 năm 2022.
Trước đó, vào ngày 7 tháng 5 năm.
Năm 2024, Bộ Y tế đã có công văn số 2340 gạch chéo bit gạch ngang bmte.
Gửi các địa phương tổ chức chiến dịch hướng dẫn cho các tỉnh thành phố.
Để tiến hành tổ chức chiến dịch cho trẻ em uống viên nang vitamin A kết hợp với tẩy giun năm 2024.
Để phòng chống thiếu vi chất dinh dưỡng, bên cạnh giải pháp ngắn hạn là uống bổ sung các sản phẩm vi chất dinh dưỡng.
Như viên nang vitamin A liều cao, viên đa vi chất.
Giải pháp trung hạn là sử dụng các thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Thì giải pháp lâu dài và cơ bản là cải thiện chất lượng bữa ăn.
Do đó cần tăng cường công tác truyền thông, khuyến khích người dân thực hiện đa dạng.
Phối hợp nhiều loại thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày.
Ưu tiên lựa chọn và sử dụng các loại thực phẩm giàu vi chất dinh dưỡng.
Thực hiện nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và của Bộ Y tế.
Vitamin A có vai trò hết sức quan trọng trong quá trình tăng trưởng của trẻ.
Khi bị thiếu vitamin A, trẻ sẽ bị chậm phát triển các về thể chất hơn so với những trẻ bình thường của lứa tuổi.
Vitamin A có vai trò biệt hóa của tế bào.
Khi thiếu vitamin A, các tế bào biểu mô sẽ bị sừng hóa, các nhung mao sẽ bị thưa và mất dần.
Vì vậy, trẻ kém hấp thu chất dinh dưỡng trong ruột và rất dễ mắc các bệnh nhiễm khuẩn.
Nhất là các bệnh nhiễm khuẩn đường hô hấp và đường tiêu hóa.
Đồng thời làm tăng nguy cơ mắc bệnh và tử vong ở trẻ em.
Do đó, để phòng ngừa thiếu vitamin A, mỗi gia đình cần đa dạng bữa ăn hàng ngày.
Phối hợp nhiều loại thực phẩm, ưu tiên lựa chọn sử dụng các loại thực phẩm giàu vi chất dinh dưỡng.
Và thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Sử dụng các loại thực phẩm dầu vi chất dinh dưỡng sẵn có ở địa phương cho bữa ăn bổ sung hàng ngày của trẻ.
Thêm mỡ hoặc dầu ăn để tăng cường hấp thu vitamin A và các vitamin tan trong chất béo.
Cho trẻ bú sớm trong vòng 1 giờ đầu sơ sinh. Nuôi trẻ hoàn toàn bằng sữa mẹ trong 6 tháng đầu.
Cho trẻ bú mẹ đến 24 tháng tuổi hoặc lâu hơn. Cho trẻ trong độ tuổi uống vitamin A mỗi năm hai lần theo hướng dẫn của trạm y tế xã phường.
Từ 24 đến 59 tháng tuổi cần được uống tẩy run định kỳ hai lần trong một năm.
Nhằm phòng chống tình trạng thiếu vitamin A ở trẻ, đặc biệt ở trẻ em ở tuổi 6 đến 35 tháng tuổi.
Mỗi năm, Bộ Y tế đều tổ chức hai đợt uống vitamin A cho trẻ. Vào.
Tháng 6 và tháng 12 hàng năm. Việc bổ sung uống vitamin A cho trẻ đã được thực hiện tại trạm y tế xã phường.
Trong một số điều kiện nhất định, trường học cũng có thể phải phối hợp với các ngành y tế địa phương để tổ chức cho trẻ uống vitamin A.
Vitamin A rất cần thiết cho sự bảo vệ toàn vẹn biểu mô giác mạc mắt và các tổ chức biểu mô dưới da, khí quản, tuyến nước bọt.
Niêm mạc đường hô hấp, tiêu hóa và tiết niệu.
Vì vậy, nếu thiếu vitamin A sẽ gây ra khô da, sưng hóa và nếu tổn thương ở mắt sẽ gây ra khô mắt.
Khi các tế bào biểu mô bị tổn thương, có sự giảm sút về sức đề kháng còn tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập và gây ra các bệnh lý.
Vitamin A còn tham gia vào quá trình đáp ứng miễn dịch của cơ thể, làm tăng khả năng đề kháng của cơ thể đối với bệnh tật.
Chính vì vậy, cơ thể thiếu vitamin A, trẻ em sẽ mắc các bệnh nhiễm khuẩn.
Khi mắc bệnh, thời gian bệnh sẽ kéo dài hơn, gây suy giảm hệ thống miễn dịch, nguy cơ tử vong cũng sẽ cao hơn.
Bệnh thiếu vitamin A là bệnh hay gặp ở trẻ em dưới 3 tuổi.
Thiếu vitamin A sẽ làm trẻ chậm lớn, dễ mắc các bệnh nhiễm trùng, tăng nguy cơ tử vong, khô mắt dẫn tới hậu quả là mù loà.
Vậy, nguyên nhân nào khiến cho trẻ bị thiếu vitamin A?
Có ba nhóm nguyên nhân chính gây ra thiếu vitamin A ở trẻ.
Thứ nhất, do chế độ ăn uống.
Cơ thể không thể tự tổng hợp được vitamin A, mà vitamin A phải được bổ sung từ ăn uống.
Nếu khẩu phân của trẻ nghèo nàn, thiếu vitamin A.
Beta carotene. Beta carotene là tiền chất của vitamin A.
Khi vào cơ thể sẽ được chuyển hóa thành vitamin A.
Thì trẻ sẽ có nguy cơ bị thiếu vitamin A.
Đối với trẻ nhỏ đang cho con bú.
Thì nguồn cung cấp vitamin A chủ yếu là sữa mẹ.
Chính vì vậy, trong thời kỳ cho con bú.
Nếu bữa ăn của mẹ thiếu vitamin A.
Sẽ gây ra thiếu vitamin A cho con.
Thiếu vitamin A cũng thường hay xảy ra trong giai đoạn.
Cho trẻ bổ sung không đủ lượng vitamin A từ thực phẩm.
Chính vì vậy, hãy cho trẻ uống vitamin A ngay sau bữa ăn.
Nguyên nhân thứ hai.
nguyên nhân thứ hai đó là do trẻ mặc bệnh
Trẻ nhỏ hay mắc các bệnh viêm đường hô hấp.
Tiêu chảy tái đi tái lại nhiều lần.
Dễ bị thiếu vitamin A do nhu cầu vitamin A của trẻ.
Ngày càng tăng cao nhằm bảo vệ trước tác nhân gây bệnh.
Trẻ bị nhiễm ký sinh trùng đường ruột.
Thường gặp nhất là giun đũa, có thể bị thiếu vitamin A.
Nguyên nhân là các ký sinh trùng thường ký sinh tại ruột.
Làm khả năng hấp thu vitamin A của trẻ sẽ giảm đi.
Cuối cùng là do trẻ bị suy dinh dưỡng protein.
Suy dinh dưỡng nặng ở trẻ thường kéo theo tình trạng thiếu vitamin A.
Vì cơ thể của trẻ thiếu đạm sẽ chuyển hóa và vận chuyển vitamin A.
Ngoài ra, thiếu một số vi chất khác như kẽm.
Cũng sẽ ảnh hưởng đến chuyển hóa vitamin A trong cơ thể.
Vậy, các biện pháp phòng chống vitamin A là gì?
Dưới đây là các biện pháp phòng chống thiếu vitamin A.
Cải thiện nâng cao chất lượng bữa ăn cho trẻ.
Thực hiện nuôi con bằng sữa mẹ.
Vì sữa mẹ là nguồn cung cấp vitamin A tốt nhất đối với trẻ.
Hãy bổ sung thức ăn cho trẻ.
Bằng loại thức ăn dầu vitamin A có nguồn gốc từ động vật như.
Thịt, cá, trứng, gan, bầu dục, tôm.
Các thức ăn có nguồn gốc từ thực vật dầu beta carotene như.
Dứa, cà rốt, rau rền, đu đủ chín, cà chua gấc.
Ngoài ra, bữa ăn của trẻ cần phải có đủ dầu, mỡ.
Để hỗ trợ quá trình hấp thu vitamin A.
Bổ sung vitamin A cho trẻ từ 6 đến 36 tháng tuổi.
Cần được uống bổ sung định kỳ viên nang vitamin A.
Liều lượng mỗi năm hai lần.
Đối với bà mẹ sau sinh thì một tháng.
Trẻ em dưới 5 tuổi khi bị tiêu chảy, viêm đường hô hấp.
Lê sởi, trẻ dưới 6 tuổi không được bú mẹ.
Cũng cần được bổ sung vitamin A liều cao.
Theo chỉ định của cán bộ y tế.
Ngoài ra để phòng thiếu vitamin A ở trẻ.
Cần đảm bảo sức khỏe chung cho trẻ bằng cách.
Giữ gìn vệ sinh, tiêm chủng đầy đủ.
Đề phòng các viêm nhiễm và các bệnh lý.
Do ký sinh trùng đường ruột.
Cuối cùng, các bậc phụ huynh hãy đưa trẻ.
Từ 6 đến 36 tháng tuổi đi uống vitamin A.
Tại trạm y tế xã phường bắt đầu từ ngày.
1 đến ngày 2 tháng 6 năm 2024.
Bổ sung vitamin A giúp trẻ phát triển toàn diện hơn.